Với việc là lực lượng công an các đơn vị địa phương phải tăng cường xuống cơ sở.
Túc trực 24 trên 24 giờ tại các điểm chốt cách ly để đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như là hỗ trợ người dân khi có yêu cầu.
Vâng, và thấu hiểu được công việc vất vả của các anh.
Người dân thành phố thì đã dành tình cảm đặc biệt cho các anh tại các điểm chốt.
May mắn khi không phải là hộ dân nằm trong khu vực phong tỏa.
Chị Ngô Thị Thủy đã vận động chị em hàng xóm.
Mỗi người góp chút công sức, tiền bạc.
Tận tay chuẩn bị các suất cơm, bún hay mì Quảng.
Mang đến tặng cho các cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ tại chốt cách ly bệnh viện Đà Nẵng.
Nhưng mà khi Đà Nẵng có xảy ra cái sự cố như thế này thì thực sự là rất là buồn.
Thì mình cũng là người dân Đà Nẵng cho nên mình cũng muốn góp một chút công sức nhỏ bé thôi.
Nhưng mà mình muốn tiếp thêm sức lực cho mấy anh trực đêm để cho có sức khỏe.
Để rồi trực cho tốt công việc.
Nói chung là mong cho Đà Nẵng chống.
Mau hết dịch để cho người dân trở lại sống bình thường.
Thấu hiểu và đồng cảm với sự cố gắng từng ngày từng giờ của chính quyền thành phố và lực lượng làm nhiệm vụ.
Không riêng chị Thủy mà còn rất rất nhiều các bạn trẻ khác cùng chung tay động viên tinh thần của các cán bộ chiến sĩ.
Các chiến sĩ ở đây làm việc rất là tốt, rất là kỷ luật.
Và mọi cái biện pháp tuân thủ để phòng chống dịch Covid đều được đảm bảo.
Đây là những phần quà là bánh mì, nước thì nó cũng.
Chẳng là gì nhưng mà nó góp phần giúp cho các chiến sĩ có động lực để làm tốt những công việc của mình.
Từng ổ bánh mì, từng chai nước cam hay từng gói bánh.
Tuy nhỏ về vật chất, nhưng đó là tất cả tấm lòng của người dân Đà Nẵng.
Đang hướng về các anh và mang theo niềm kỳ vọng.
Các anh hãy cố gắng hết mình chiến đấu với đại dịch.
Và đảm bảo tình hình an ninh trật tự trong thời gian cách ly toàn xã hội.
Những lúc người dân tới hỗ trợ anh em đồ ăn.
Thức uống thì cảm giác mình nó vui lắm.
Thay mặt anh em cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Đảng ủy lãnh đạo phòng trực hàng đêm thì phải có trách nhiệm đi kiểm tra và đôn đốc.
Động viên cán bộ chiến sĩ làm với một cái trách nhiệm cao nhất để sẵn sàng.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng huy động một số nhà hảo tâm cùng với lực lượng thăm và động viên.
Để tặng cho cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ để mà có một cái chai nước.
Hoặc là có một cái ổ bánh mì để anh em cố gắng mà làm nhiệm vụ cho tốt.
Ngay giữa tâm dịch, bất kể là ngày mưa hay ngày nắng.
Các cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an thành phố Đà Nẵng.
Vẫn kiên cường bám trụ tại các chốt và hỗ trợ khi dân cần.
Bởi các anh ý thức được rằng.
Chỉ khi nào thành phố đẩy lùi được dịch bệnh thì cuộc sống của người dân mới yên bình.
Đang có diễn biến phức tạp, khó lường, có sự lây lan ra cộng đồng.
Đặt ra rất nhiều thách thức và khó khăn trong hoạt động phòng chống dịch bệnh.
Đòi hỏi cần có sự huy động tối đa lực lượng y tế.
Vâng, và chung tay cùng với cả nước chống dịch thì những bác sĩ trẻ.
Của Bệnh viện 198 Bộ Công an đã tự nguyện xin vào hỗ trợ tại Bệnh viện 199.
Tại thành phố Đà Nẵng cùng những đồng nghiệp nơi tuyến đầu đẩy lùi dịch bệnh Covid 19.
Nhận nhiệm vụ trong vòng 24 giờ, phải lên đường hỗ trợ bệnh viện 199 Bộ Công an.
Tại Đà Nẵng trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Những bác sĩ trẻ này đã tự nguyện đăng ký xin đi.
Họ đã chuẩn bị cho mình một tâm thế nhất định.
Mong muốn được góp một phần sức lực nhỏ bé của mình vào cuộc chiến chống lại đại dịch này.
Chúng tôi là những bác sĩ mang cả hai màu áo.
Màu áo trắng của nhân viên y tế và màu áo xanh của lực lượng vũ trang.
Trên tinh thần quyết tâm chống dịch cũng như là tinh thần tình nguyện.
Anh em chúng tôi đã tự nguyện chung tay chống dịch.
Trong cái đợt hỗ trợ bệnh viện 199 trong Đà Nẵng.
Chúng tôi luôn hứa sẽ cố gắng quyết tâm thực hiện tốt.
phía sau những chiến binh của bệnh viện một trăm chín mươi chín bộ công an
Những chiến binh áo trắng là gia đình, ba mẹ, vợ con.
Chính bản thân họ cũng biết rõ sự hiểm nguy khi trực tiếp điều trị cho bệnh nhân COVID-19 là có thật.
Nhưng họ vẫn tình nguyện góp sức đi vào vùng dịch.
Gia đình thì vợ trẻ con thì bé cũng rất là lo.
Mình bác sĩ với công an thì mình không đi lên đường thì còn ai lên đường nữa.
Vấn đề đấy thì gia đình cũng đả thông tư tưởng, gia đình cũng rất là hiểu.
Rất là hỗ trợ.
Mặt tình cảm và tâm lý mình cũng rất yên tâm lên đường thôi.
Các bác sĩ của chúng tôi đã khẩn trương, quyết tâm nhận nhiệm vụ và trở.
Và tiến hành mọi công tác chuẩn bị để vào trong Đà Nẵng.
Và công tác tại bệnh viện 199 để hoàn thành tốt nhiệm vụ được Bộ Công an.
Cũng như bệnh viện giao phó, và hy vọng là các đồng chí vào trong đó hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Giúp chung tay giúp đỡ cùng Đà Nẵng để hoàn thành tốt cái công tác phòng chống dịch bệnh Đà Nẵng.
Và hy vọng là ngày trở về không xa.
Tại bệnh viện 198 thời gian này, không chỉ có nhóm y bác sĩ này.
Mà đến nay, nhiều y bác sĩ của bệnh viện cũng đã có đơn tình nguyện ra tuyến đầu.
Sự đóng góp không nhỏ của họ sẽ góp thêm sức mạnh cùng cả nước chiến thắng đại dịch Covid-19.
Các số báo ra trong sáng ngày hôm nay có gì đáng chú ý?
Mời quý vị cùng điểm báo với biên tập viên Thế Cương.
Xin được cảm ơn chị Đinh Hạnh.
Xin được mở đầu mục điểm báo ngày hôm nay bằng một bài viết trên báo Lao động Online có bài.
Hà Nội dự kiến ngày 2 tháng 8 thì sẽ hoàn thành test nhanh COVID-19 cho người dân.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đề nghị các quận, huyện và thị xã.
Trong ngày 2 tháng 8 phải huy động lực lượng cố gắng hoàn thành test nhanh COVID-19 cho người dân về từ vùng dịch. Kết luận cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 chiều ngày 1 tháng 8, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết, trong những ngày vừa qua thì thông qua các phương tiện thông tin đại chúng, người dân đi
Hệ ngay với các cơ sở y tế. Trên báo Kinh tế và Đô thị ngày hôm nay thì có đăng tải bài viết Hà Nội và các siêu thị tăng nguồn hàng.
Chủ động chống dịch COVID-19. Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 bùng phát trở lại ở nhiều địa phương.
Trong đó có thành phố Hà Nội, hệ thống các siêu thị trên địa bàn đã chủ động phòng chống dịch.
Và tích chữ đủ nguồn hàng phục vụ nhu cầu thiết yếu của người dân.
Qua quan sát thì lượng khách đến siêu thị Bixi tăng khá đông, nhưng các kệ hàng thiết yếu kể trên thì.
Luôn đầy về số lượng và phong phú về chủng loại.
Theo giám đốc siêu thị Bixi Thăng Long, Hà Nội, thì ngay từ khi có dịch bệnh COVID-19 bùng phát trở lại.
Hệ thống siêu thị Bixi và Go đã chủ động đàm phán phối hợp nhằm tăng lượng hàng dự trữ.
Cung ứng trong siêu thị từ 50 đến 100% so với thời điểm trước khi có dịch bệnh.
Cùng với đó, các siêu thị đã bố trí nhân viên tăng giờ phục vụ khách hàng.
Tăng nhân lực cung ứng hàng trên kệ, không để xảy ra tình trạng thiếu hàng.
Trong khi đó, thì hệ thống siêu thị thuộc BRG đã chủ động làm việc với các nhà cung cấp.
Để tăng khoảng 300% lượng dự trữ hàng hóa thiết yếu tại từng thời điểm bán.
Và tăng gấp 10 lần tại kho trung tâm, trong đó tập trung cho 13 nhóm mặt hàng.
Nằm trong chương trình bình ổn giá của thành phố Hà Nội.
Nhằm kích cầu tiêu dùng nội địa và góp phần bình ổn giá thịt lợn trên thị trường.
Brg Retail đã thực hiện tiếp nhận nhập khẩu 23 tấn thịt lợn chất lượng cao từ IBP.
Thuộc Tyson Foods Inc Mỹ, nhà sản xuất và xuất khẩu thịt lợn lớn thứ hai trên thế giới.
Mục xã hội trên báo Nhân dân Online thì có bài Một tuần từ tâm dịch Đà Nẵng.
Đúng một tuần qua kể từ ngày 25 tháng 7 thì khi ca mắc SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Được phát hiện tại Đà Nẵng, cả thành phố đang gồng mình chống dịch.
Nhiều khu cách ly, cách ly đặc biệt, bệnh viện dã chiến được lập thêm.
Từ tâm điểm Đà Nẵng thì mỗi một người dân đang làm tốt trách nhiệm.
Của mình vì sự an toàn của cả cộng đồng.
Dịch Covid-19 ập đến thành phố Đà Nẵng, dịch bệnh không ngoại trừ bất cứ một ai.
Mỗi người dân Đà Nẵng nếu tất cả đều tuân thủ việc cách ly xã hội.
Tại các khu vực cách ly, phong tỏa, người dân phần thì động viên nhau vượt qua dịch bệnh.
Đang hoành hành, phần thì góp sức góp tiền nhu yếu phẩm.
Tinh thần đoàn kết tương trợ, tương thân tương ái, không ai bảo hai, tất cả đều hành động.
Người dân Đà Nẵng đã mang đến các chốt chặn phong tỏa nhiều nhu yếu phẩm.
Từ những thứ nhỏ nhất là sợi dây phơi quần áo, giấy vệ sinh.
Bằng những nỗ lực hết sức của chính quyền địa phương.
Ngay thời điểm này, Đà Nẵng cần nắm sự động viên và khích lệ.
Tiếp lửa cho Đà Nẵng, Bộ Y tế đã huy động tất cả các lực lượng điều trị tinh nhuệ nhất.
Là các chuyên gia về tim mạch, hồi sức, thận nhân tạo, chống nhiễm khuẩn.
Đã đến Đà Nẵng hỗ trợ, cả nước hướng về tâm dịch Đà Nẵng.
Với niềm tin và cầu chúc bình an.
Chương trình An ninh ngày mới xin được tiếp tục với bản tin sáng phương Nam.
Với sự đồng hành của biên tập viên Hoàng Trí.
Xin mời anh Hoàng Trí.
Xin được cảm ơn biên tập viên Thế Cương.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Cuối tuần ngày 2 tháng 8.
Vừa qua, Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa bắt quả tang.
Đối tượng lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Qua đó xử phạt vi phạm hành chính 7 đối tượng có liên quan.
Lúc 23 h 10 phút ngày 31 tháng 7, tại khóm 1 phường 4 thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Công an thành phố Sa Đéc kiểm tra hành chính phát hiện 9 đối tượng.
Đang có hành vi tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền với hình thức lắc tài xỉu.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện trên chiếu bạc.
Và kiểm tra trên người các đối tượng thu giữ.
Hai bộ lắc tài xỉu, 9 chiếc điện thoại di động trên 48 triệu đồng.
Qua làm việc bước đầu, 6 đối tượng thừa nhận hành vi đánh bạc.
Riêng đối tượng Đỗ Thanh Hùng sinh năm 1976, ngụ khóm 1, phường 4, thành phố Sa Đéc.
Thừa nhận hành vi tổ chức đánh bạc.
Công an thành phố Sa Đéc thu giữ toàn bộ tang vật và xử phạt hành chính 6 đối tượng tham gia đánh bạc.
Với tổng số tiền 9 triệu đồng, xử phạt đối tượng Hùng 7 triệu 500 ngàn đồng.
Có hành vi tổ chức đánh bạc, hai đối tượng còn lại cho gia đình bảo lãnh.
Cũng trên địa bàn của tỉnh Đồng Tháp, thời gian gần đây xuất hiện một số đối tượng.
Dùng vàng giả, vàng kém chất lượng để cầm cố ở các cơ sở kinh doanh vàng bạc.
Vì sự chủ quan và sơ hở của mình thì nhiều chủ tiệm vàng đã bị lừa và mất đi số tiền không nhỏ.
Các đối tượng này từ tỉnh khác đến những tiệm vàng ở khu vực nông thôn.
Rồi dùng vàng giả, vàng kém chất lượng để thực hiện hành vi lừa đảo.
Thủ đoạn của bọn chúng là dùng vàng giả, vàng kém chất lượng mang đi cầm cố.
Ở các tiệm vàng nhằm chiếm đoạt số tiền lớn.
Do số vàng này được chế tác hết sức tinh vi, nếu thử qua loa sơ sài thì cũng khó phát hiện.
Một số tiệm vàng vì sự chủ quan thiếu cảnh giác khi kiểm tra bằng mắt thường nên đã bị sập bẫy. Lợi dụng cái lúc.
Như vậy thì đối tượng là hối thúc cái chủ tiệm vàng là phải nhanh chóng để cầm vàng để đối tượng để đi có công việc gấp. Thì với cái kinh nghiệm mà cũng còn còn ít, cho nên là chủ tiệm vàng là tiến hành cầm vàng, hoặc là cái đối tượng nữa thấy bận rộn.
Thì có thể nó tráo cái vàng xi mạ với cái vàng thật của cửa hàng rồi nó nhanh chóng tẩu thoát.
Mới đây ngày 5 tháng 7 năm 2020, Lê Thị Mỹ Hạnh đến tiệm vàng của ông Lê Văn Lập.
một thị trấn mỹ thọ huyện cao lãnh để cầm hai chiếc vòng mười tám carat với số tiền năm triệu năm trăm linh ngàn đồng

Hạnh đã nhiều lần đến cầm cố vàng nên vợ chồng ông Lập chỉ thử qua loa và không phát hiện đó là vàng giả.
Nhận được số tiền như mong muốn thì Hạnh cũng nhanh chóng bỏ đi.
Khi con ông Lập thử lại số vàng đã cầm thì mới phát hiện đó là vàng giả.
Cầm vàng này có đến tiệm tôi cũng đã nhiều lần rồi.
Có giao dịch rồi, lúc đầu có đến này kia rồi.
Nói chuyện thân mật như là giống như mình đã thân thuộc, đã làm ăn rồi.
Nên đợt này tôi cũng lấy chỗ đó mà tôi hơi thiếu cảnh giác một tí.
Nên tôi sợ xúc bị.
Nên bị cầm vàng giả.
Qua mời làm việc, Lê Thị Mỹ Hạnh, 32 tuổi, ngụ ấp Long Thạnh 2, xã Long Giang, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang khai nhận.
Số vàng đem cầm là số vàng kém chất lượng được mua ở tỉnh Bình Dương để đeo.
Hết tiền tiêu xài nên mới đem đến tiệm vàng của ông Lập cầm cố.
Quá trình xác minh, công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp xác định.
Hạnh tham gia cùng một nhóm đối tượng ở tỉnh An Giang thường xuyên đến các tỉnh lân cận.
Dùng vàng kém chất lượng để trục lợi.
Khi mà mình tổ chức cái hoạt động kinh doanh thì phải bố trí đủ người để quản lý.
Để kiểm tra cái hàng hóa để tránh cái đối tượng nó lợi dụng sơ hở của mình để nó trục lợi.
Mà khi mà phát hiện đối tượng mà nó thực hiện hành vi lừa đảo tài sản của mình.
Thì bà con nên nhanh chóng báo đến cái lực lượng công an để đến để tiếp nhận.
Rồi điều tra xử lý.
Nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đây là thủ đoạn không mới, nhưng một số tiệm vàng vì sự chủ quan thiếu cảnh giác của mình nên vẫn bị lừa.
Do đó, các chủ tiệm vàng cần hết sức cẩn trọng, không được bỏ qua các công đoạn cần thiết khi kiểm tra vàng.
Nhằm tránh thiệt hại về tài sản.
Thưa quý vị, ở Cần Thơ, ngoài 27 mô hình dân vận khéo về phòng chống tội phạm được người dân tích cực hưởng ứng.
Và mang lại hiệu quả cao, thì mới đây mô hình tuyên truyền phòng chống tội phạm trên mạng Zalo.
Được công an phường Cái Khế, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ triển khai.
Thực hiện bước đầu đã mang lại nhiều hiệu quả thiết thực, góp phần thúc đẩy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại địa phương.
Thông qua các nhóm Zalo, hàng ngày, công an phường Cái Khế theo dõi, tiếp nhận thông tin của người dân trên địa bàn phường.
Phản ánh về tình hình tội phạm, an ninh trật tự, môi trường, trật tự an toàn giao thông và các vụ việc có liên quan đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Ngoài việc tiếp nhận xử lý thông tin tội phạm, trả lời vướng mắt của người dân về các vụ việc có liên quan.
Công an phường thường xuyên cập nhật đưa lên các nhóm Zalo những thông tin tuyên truyền về phương thức hoạt động mới của bọn tội phạm.
Đặc biệt hiện nay là những thông tin chính thống về tình hình diễn biến dịch Covid-19, công tác quản lý người từ vùng dịch.
Việc khai báo y tế và tự cách ly tại nơi cư trú.
Khi mà có những cái thông tin thủ đoạn tội phạm mới từ các trang chính thống hoặc các cơ quan công an cấp trên có những cái tuyên truyền.
Thì ở đây mình sẽ chủ động, mình sẽ đưa lên cái trang Zalo để cho người dân tiếp cận dễ dàng hơn qua các nhóm Zalo của các đồng chí khu vực tạo.
Thì mỗi ngày tiếp nhận khoảng 10 tin liên quan đến an ninh trật tự hoặc là các vấn đề về môi trường.
Với mục đích vừa thông tin tuyên truyền nhanh đến người dân về tình hình tội phạm, vừa tiếp nhận xử lý nhanh tin báo, phản ánh của người dân.
Đầu năm 2020, Công an phường Cái Khế tham mưu thực hiện mô hình tuyên truyền phòng chống tội phạm trên mạng Zalo.
Để thực hiện hiệu quả mô hình, cảnh sát khu vực đã đến từng nhà tuyên truyền vận động người dân tham gia.
Trực tiếp đến từng hộ dân, nhất là tuyên truyền về ý nghĩa tầm quan trọng.
Thứ hai là về cái thuận tiện và cái phổ biến của việc sử dụng cái chương trình Zalo trong phục vụ trong công tác phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là tuyên truyền về các phương thức thủ đoạn tội phạm kịp thời.
Hoặc là tiếp nhận các phản ánh kiến nghị của người dân một cách nhanh chóng.
Thuận tiện như vậy bà con thì tại nhà cũng có thể tố giác tội phạm được.
Ông Quỳnh Văn Thuận, ngụ khu vực 2 cho biết, nhờ những thông tin tuyên truyền trên các Zalo.
Ông và các thành viên trong gia đình không sập bẫy của bọn tội phạm giả danh cơ quan tư pháp.
Hù dọa lừa đảo để chiếm đoạt tài sản.
Vừa qua thì nó có gọi điện thoại xuống là nó nói là tôi dính dáng với một cái tội tội phạm của từ ở ngoài Hà Nội.
Thì bắt đầu nói là tôi sẽ thông báo cho anh biết là anh đã Viện Kiểm sát tối cao ra quyết định bắt.
Tôi không đồng ý và tôi không chấp hành.
Thì nó làm cái thủ đoạn là còi hú nè, rồi còng nó làm lớp cốp rồi nó trao đổi. Tôi nghĩ là cái gì nó làm cái thủ đoạn.
Làm như là tụi nó đang trong cái phòng làm việc.
Nhiều lần khủng bố như vậy rồi mà tất cả bà con khác đều nghe cái tin này.
Mà hôm nay mà dẫn tới là tôi sẵn sàng tôi chờ nó xuống bắt.
Theo công an phường Cái Khế, đến nay mô hình đã triển khai ra 8 khu vực trên địa bàn phường.
Tạo được 33 nhóm Zalo với gần 2.500 thành viên là người dân tham gia nhóm.
Qua những thông tin trên nhóm Zalo, công an phường nhanh chóng tiếp nhận xử lý xác minh.
Kịp thời phá 4 vụ, bắt 22 đối tượng mua bán tàng trữ trái phép các chất ma túy.
Giải tán các thanh niên tụ tập nhậu nhẹt đánh nhau, điểm kinh doanh karaoke gây ảnh hưởng sinh hoạt người dân.
Góp phần đẩy mạnh hơn nữa phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Thưa quý vị, hưởng ứng phong trào hiến máu nhân đạo vừa qua hơn 450 giảng viên, học viên.
Trường Đại học An ninh Nhân dân tại tp hcm đã tham gia hiến máu tình nguyện đợt 1 năm 2022.
Đây cũng là hoạt động hưởng ứng cùng các ban ngành tổ chức lực lượng vũ trang trên cả nước.
Thực hiện chương trình phát động hiến máu tình nguyện cứu người, đặc biệt là trong thời gian cả nước.
cùng chung tay phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch, trường Đại học An ninh Nhân dân thực hiện đúng quy định yêu cầu.
Cán bộ học viên đảm bảo khoảng cách an toàn, đo thân nhiệt, đeo khẩu trang, rửa tay bằng nước sát khuẩn.
Trước khi lấy máu.
Chỉ trong ngày hôm nay, cán bộ giảng viên, học viên nhà trường đã hiến gần 400 đơn vị máu.
Đóng góp cho ngành y tế cứu người.
Thời gian qua, hưởng ứng lời kêu gọi của Chủ tịch nước, đông đảo cán bộ chiến sĩ các đơn vị công an.
Học viên lực lượng công an ở phía Nam đã phát động hàng chục đợt hiến máu tình nguyện.
Với hàng triệu đơn vị máu được trao tặng, đóng góp lượng máu quý giá vào ngân hàng máu.
Cứu giúp kịp thời những đồng chí đồng đội và nhân dân đang rất cần đến.
Chỉ còn hơn một tuần nữa thì kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 sẽ chính thức bắt đầu.
Thành phố Hồ Chí Minh với hơn 74.000 thí sinh dự thi được bố trí tại 115 điểm thi.
Sẽ có 10.000 cán bộ coi thi và hơn 4.000 cán bộ chấm thi.
Thì đây là một thử thách không nhỏ cho ban chỉ đạo thi trung học phổ thông của thành phố.
Khi mà kỳ thi được tổ chức trong tình hình phức tạp của dịch Covid-19.
Băn khoăn, lo lắng là cảm xúc chung của nhiều phụ huynh học sinh.
Có con em tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay.
Bên cạnh việc động viên các em ôn bài.
Thì nắm tình hình dịch bệnh trên các phương tiện truyền thông.
Đã trở thành việc làm hàng ngày của phụ huynh.
Cũng lo cho sức khỏe cho cháu.
Đi đứng rồi phải dặn dò nó phải bịt khẩu trang đồ kỹ càng chút xíu.
Lo là cái trong nhóm học sinh á, nhiều khi cha mẹ cũng như là trước cái ngày thi đi.
Nhiều khi cho con cái đi xả stress đi biển này kia kia nọ.
Rồi mình không yên tâm.
Về cái phần đó thôi. Về việc trang bị nước rửa tay khô và yêu cầu thí sinh đeo khẩu trang.
Là em thấy rất là hợp lý, nhưng mà về việc mà phụ huynh đứng ở ngoài rất là nhiều.
Và chỗ đó người ta vẫn chưa kiểm soát được.
Em nghĩ là Thành phố Hồ Chí Minh mình cần phải trước ngày thi 1 đến 2 ngày.
Thì phải có mở chốt kiểm tra, kiểm tra cho tất cả các thí sinh trước khi vào phòng thi.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm và Sở Y tế đã phối hợp.
Để đưa ra các kịch bản đảm bảo an toàn.
Tại các điểm thi trước những tình huống khẩn cấp sắp tới nếu có.
Theo diễn biến mới của dịch, thành phố đã chuẩn bị một số phòng thi dự phòng.
Tại tất cả các điểm thi.
Bố trí phòng thi dự phòng ở trong các cái điểm thi, cho dù có cái tình huống gì đó.
Tức là chúng ta cũng phải phối hợp với Sở Y tế, Sở Giáo dục là tổ chức bố trí.
Trong cái điểm thi đó thôi, tức là trong cái điểm thi dự phòng để chúng ta khui cái đề.
Và trong cái phạm vi được bảo vệ, bảo mật là không có ra khỏi cái điểm thi đó.
Em rất mong Sở Y tế chúng ta cùng phối hợp xác định dần dần theo từng bước.
Tức là đến ngày chậm nhất là ngày 8 tháng 8, tức là ngày mai thi rồi.
Thì bữa nay không không thể lùi thêm được nữa là chúng ta có được danh sách của.
Tức là cung cấp từng theo tiến độ nếu có cái F1 F2.
Thì Sở Y tế xác nhận giúp là có bao nhiêu F1 F2 rồi cùng với Sở Giáo dục phối hợp.
Xác nhận đó là thí sinh ở điểm thi nào để chúng ta có cái cách bố trí riêng.
Tại cuộc họp trực tuyến do Bộ Giáo dục Đào tạo chủ trì.
Với sự tham gia của 63 tỉnh thành về công tác chuẩn bị kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Năm 2020, lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã tiến hành kiểm tra rà soát các điều kiện về cơ sở vật chất.
Trang thiết bị. Tất cả các thành viên tham gia vào hệ thống sau in đề thi đều đã được lấy mẫu.
Xét nghiệm đảm bảo không mang mầm bệnh. Trong trường hợp nếu thí sinh diện F1 quá lớn.
Thành phố sẽ tổ chức điểm thi riêng cho các em bên cạnh các phòng thi dự phòng.
Tuy nhiên, thành phố vẫn băn khoăn về công tác chấm thi.
Do số lượng thí sinh ở Thành phố Hồ Chí Minh thi bài thi rất là lớn, thành ra nếu như theo chỉ đạo của Bộ hiện nay mà tập.
Trung tất cả các giáo viên các vòng thi vào chấm tại một điểm tập trung á, thì chúng tôi phải tập trung.
Cùng lúc phải trên 600 người tại một chỗ. Thì như vậy nó ảnh hưởng đến các quy định liên quan đến.
Tụ tập đám đông cũng như là nguy hiểm trong cái tình huống hiện nay. Trong tình hình sắp tới.
Lượng là có thể phức tạp thêm. Do đó cũng mong Bộ hỗ trợ và có những chỉ đạo thật là cụ thể để các.
Phương có thể tổ chức việc coi thi, chấm thi cũng như là có một cái kỳ thi, toàn bộ kỳ thi chúng ta là.
Trước tình hình hiện nay, tính bảo mật an toàn của kỳ thi, xây dựng và triển khai các phương.
Án đề phòng mọi tình huống có thể xảy ra là điều quan trọng và cấp thiết mà các ngành có liên quan.
Cần triển khai thực hiện để kỳ thi diễn ra an toàn tuyệt đối cả về an ninh, công bằng và an toàn sức.
Khỏe. 13 đối tượng gồm 8 nam và 5 nữ đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke.
Phi tầm ở xã Cao Phong, huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bị lực lượng công an phát hiện và bắt quả.
Ngày 31 tháng 7, sau khi cả nhóm đi uống rượu về thì Trần Văn Vinh ở xã Đức Bác, huyện Sông Lô.
Tỉnh Vĩnh Phúc quyết định buổi tối cùng ngày sẽ tổ chức bữa tiệc bay lắc. Sau khi bàn bạc về việc.
Tổ chức các đối tượng trong nhóm đã góp tiền đưa cho Trần Văn Vinh để Vinh mua ma túy mang đến quán.
Karaoke cùng sử dụng. 13 đối tượng trên đều có độ tuổi từ 16 đến 30, chủ yếu sống ở xã Đức Bác, huyện.
Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc. Tại thời điểm kiểm tra, công an huyện Sông Lô đã thu giữ nhiều vật chứng.
Liên quan đến hành vi sử dụng trái phép chất ma túy của các đối tượng. Qua xét nghiệm nhanh có.
Trên 13 đối tượng dương tính với chất ma túy, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Bộ Giao thông Vận tải khẳng định văn bản lan truyền trên mạng xã hội về hạn chế vận tải.
Hành khách từ 0 giờ ngày 31 tháng 7 năm 2020, dừng các chuyến bay chở khách.
Vận tải hành khách cố định liên tỉnh, nội tỉnh là hoàn toàn giả mạo.
Cụ thể vào chiều tối ngày 31 tháng 7, trên mạng xã hội lan truyền văn bản được cho là của Bộ Giao.
Thông vận tải về việc điều chỉnh các phương thức vận tải. Theo đó, dừng khai thác toàn bộ đường.
Bay chở khách nội địa trong vòng 15 ngày kể từ 0 giờ ngày 31 tháng 7 năm 2020, trừ đường bay giữa.
Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh Đà Nẵng với tần suất một chuyến.
Khứ hồi một ngày nhằm ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm dịch Covid-19, không hạn chế khai thác với các chuyến.
Bay không vận chuyển hành khách. Văn bản này cũng yêu cầu dừng hoạt động vận chuyển của các tuyến.
Vận tải hành khách cố định liên tỉnh, nội tỉnh, các hoạt động vận tải của xe hợp đồng, xe du lịch.
Xe taxi, xe buýt tại các tỉnh thành phố trong cả nước trong vòng 15 ngày kể từ 0 giờ ngày 31 tháng 7.
Năm 2020, trừ trường hợp vì lý do công vụ, các trường hợp cung cấp lương thực thực phẩm.
Phó Chánh Văn phòng Bộ Giao thông Vận tải Uông Việt Dũng khẳng định đây là văn bản giả mạo với.
Thông tin thất thiệt, Bộ Giao thông Vận tải không ban hành văn bản nào có nội dung như trên.
Từ ngày 1 tháng 8, thông tư số 58/2020 TT BCA vào ngày 16 tháng 6 năm 2020 của Bộ Công an quy định.
Quy trình cấp thu hồi đăng ký biển số phương tiện giao thông cơ giới đường bộ chính thức có hiệu.
Lực. Và theo đó thì tất cả các phương tiện kinh doanh vận tải, trong đó có xe taxi công nghệ.
Phải đổi biển từ nền trắng chữ và số đen hiện nay sang nền màu vàng chữ và số màu đen. Ngày.
Đầu tiên áp dụng triển khai như thế nào? Sau đây là ghi nhận của phóng viên An ninh ngày mới.
Điểm đăng ký phương tiện tại 86 Lý Thường Kiệt, thành phố Hà Nội, ngay từ đầu giờ sáng đã có.
Không ít người dân có mặt tại đây để thực hiện các thủ tục đăng ký xe. Cũng như nhiều người khác.
Anh Nguyễn Thanh Tùng, một lái xe taxi công nghệ, biết tin hôm nay là ngày đầu tiên cấp mới, đổi.
Biển số xe ô tô kinh doanh vận tải từ trắng sang màu vàng, anh đã đến trụ sở phòng cảnh sát.
Thông công an thành phố Hà Nội để làm thủ tục. Thủ tục nó cũng không phải là khó khăn.
Lắm. Các chị dân hướng dẫn là về mình kê khai rồi tất cả các thứ đầy đủ giấy tờ với các yếu tố để.
Mà đổi sang tên đổi chủ thì mình chuẩn bị thì chắc là cũng nhanh thôi. Thì thấy là trong vòng khoảng 7.
Ngay. Nhưng mà trong khi đó thì mình hỏi rồi thì là trong cái lúc mà đổi biển ấy thì vẫn.
Kinh doanh bình thường, vẫn chạy bình thường, khi nào có biển mới thì ta đổi biển sang màu vàng.
Hôm nay tôi đến đổi biển, đổi sang tên thì thấy là thủ tục làm cũng nhanh gọn và mẫu mới cũng hợp.
Lý, khai dễ dàng. Nói chung là làm kinh doanh thì nên có biển mới này cũng hợp lý, dễ nhận biết.
Vì là ngày nghỉ cuối tuần nên chưa có nhiều tài xế đến làm thủ tục cấp mới, đổi biển số xe.
Kinh doanh vận tải từ trắng sang vàng, Phòng Cảnh sát giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Cho biết tại 5 cơ sở phục vụ đăng ký xe của phòng trong buổi sáng mùng 1 tháng 8 đã cấp mới 11 biển.
Kiểm soát màu vàng cho các cá nhân tập thể, lệ phí người dân phải nộp là 150.000 đồng một xe ô tô.
Đối với những cái xe mà thực hiện đổi biển từ biển trắng sang biển vàng thì cái thủ tục đối với.
Người dân và tổ chức chỉ việc kê khai tờ khai, thủ tục đơn giản, không phải đánh xe đến kiểm tra.
Không phải cà số máy khung.
Và trong cái.
Thời hạn mà khi đầy đủ hồ sơ tiếp nhận thì trong thời hạn 7 ngày thì cơ quan đăng ký sẽ cấp biển vàng.
Để cho cá nhân tổ chức sử dụng theo quy định. Cái đối với xe mới mà cấp biển vàng thì khi mà đủ thủ tục.
Thì cán bộ tiếp nhận sẽ giải quyết cho bấm biển và cấp biển ngay sau đó.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, cả nước sẽ có hơn 800.000 xe kinh doanh vận tải.
Phải đổi biển số sang màu vàng.
Trong thời gian tới, Cục Cảnh sát Giao thông sẽ tiến hành đồng bộ dữ liệu trên cổng hệ thống của cục.
Để người dân dễ dàng cập nhật và đăng ký trực tuyến mà không phải đến cơ quan công an.
Đến đây chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được kết thúc.